Theo Công an tỉnh Đắk Lắk, sau một tháng khám nghiệm hiện trường, mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện thêm 7 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn nằm rải rác ở các xã trên địa bàn huyện Eka.
Trong đó thì có 3 điểm ở nhà dân, 2 điểm ở xưởng mộc và 2 điểm ở địa bàn bìa rừng.
Mở rộng khám nghiệm hiện trường trên diện tích rừng hơn 500 hectare ở các tiểu khu thuộc các thôn 10, 11, 13 và 15 của xã Chư Giang.
Tổ công tác còn phát hiện 481 lóng hộp gỗ và trên 150 gốc cây có đường kính từ 60 đến 120 cm đã bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ, với tổng khối lượng trên 500 mét khối.
Hiện công an huyện Eka đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng trực tiếp phá rừng, gồm Hoàng Văn Năm, 32 tuổi, Ngô Văn Nam, 35 tuổi, Hoàng Văn Nam, 35 tuổi và Phùng Văn Hội, 24 tuổi, cùng chú ở thôn 15, xã Chư Giang, huyện Eka.
Vụ việc đang được công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.